Tối ngày 14 tháng 7, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức diễn tập vận hành cơ chế điều hành xả lũ khẩn cấp Hồ Hòa Bình và ứng phó bảo đảm an toàn hạ du năm 2015.
Cuộc diễn tập được kết nối trực tuyến điểm cầu Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tại Hà Nội.
Có đồng chí Nguyễn Xuân Cường, trưởng ban, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ huy với các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội và nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Tại Hòa Bình tham gia diễn tập có hơn 250 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, dân quân tự vệ và người dân làng Vạn Chài trên sông Đà.
Cùng các thành viên Ban chỉ đạo tỉnh Hòa Bình.
Cuộc diễn tập bao gồm các tình huống như tổ chức thông báo, báo động, di rời nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Cứu người và tài sản tại vùng xả lũ neo đậu, lai dắt tàu thuyền vào nơi an toàn.
cứu người và tài sản nhân dân đang bị cô lập giữa vùng nước lũ, bị nước lũ cuốn trôi. Đây là cuộc diễn tập cũng là cái điều kiện để cho các lực lượng là luyện tập lại các phương án mà mình đã xây dựng và đã được huấn luyện. Cho nên đối với cuộc diễn tập này thì là một cuộc nâng cao trình độ khả năng hiệp đồng, sử dụng lực lượng và nâng cao kỹ năng của các lực lượng trong quá trình.
Cứu hộ. Người dân chúng tôi tức là đã biết được thế nào là lũ bão và thế nào là nước. Thì chúng tôi đây chỉ là cái kinh nghiệm của dân gian của ngày xưa thôi.
Qua cuộc diễn tập này, các cơ quan liên quan sẽ tiếp tục kiểm điểm, rút kinh nghiệm, đánh giá khả năng lãnh đạo.
Chỉ đạo điều hành của cấp ủy, chính quyền và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh nói chung.
Tỉnh Hòa Bình nói riêng, tăng cường khả năng phối hợp, hiệp đồng giữa các lực lượng trong điều hành xả lũ khẩn cấp.
Và ứng phó bảo đảm an toàn hạ du, tìm kiếm cứu nạn.
Đây là diễn tập là để di dân vùng hạ du khi mà có cái bất trắc xảy ra.
Thứ nhất là mưa to gió lớn, hai là chúng ta xả lũ.
Nên là đây là một cái cuộc diễn tập mà để cho chúng ta thấy rằng là cảnh tỉnh cho những cái việc tiếp theo.
Thông qua cuộc diễn tập này, tỉnh Hòa Bình sẽ xây dựng, điều chỉnh, bổ sung kế hoạch cơ chế điều hành.
Và ứng phó với xả lũ khẩn cấp, tìm kiếm cứu nạn sát với thực tế của từng địa phương.
Đồng thời tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức cho các cấp, các ngành và nhân dân chủ động trong phòng tránh.
Sẵn sàng ứng phó có hiệu quả với các tình huống xảy ra.